Chiều 15 tháng 9 năm 2016, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc và đoàn đại biểu cấp cao Việt Nam đã về đến Hà Nội.
Kết thúc tốt đẹp chuyến thăm chính thức Trung Quốc, theo lời mời của Thủ tướng Quốc vụ Viện nước Cộng hòa Nhân dân Trung Hoa Lý Khắc Cường.
Tham dự hội trợ Trung Quốc ASEAN, Hội nghị thượng đỉnh thương mại đầu tư Trung Quốc ASEAN lần thứ 13.
Và thăm khu hành chính đặc biệt Hồng Kông từ ngày mười đến ngày 15 tháng 9 năm 2015.
Đây là chuyến thăm chính thức Trung Quốc đầu tiên của Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc.
Và cũng là chuyến thăm Trung Quốc đầu tiên của lãnh đạo cấp cao của Đảng, Nhà nước ta sau Đại hội 12.
Tại Bắc Kinh, Thủ tướng và đoàn đã hội kiến với Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Tập Cận Bình.
Hội đàm với Thủ tướng Quốc vụ viện Lý Khắc Cường và gặp các đồng chí lãnh đạo cấp cao của Trung Quốc.
Trong khuôn khổ chuyến thăm, hai bên đã ra thông cáo chung Việt Nam Trung Quốc gồm 15 điểm.
Cũng như ký kết 9 văn kiện hợp tác.
Sau khi rời Bắc Kinh tại Hồng Kông, Thủ tướng đã có cuộc gặp với trưởng đặc khu hành chính Hồng Kông.
Lương Chấn Anh, Tổng thư ký chính quyền Hồng Kông Lâm Trịnh Nguyệt Nga.
Thủ tướng đã dự diễn đàn kinh doanh và đầu tư Hồng Kông Việt Nam và chứng kiến lễ ký kết.
Các thỏa thuận hợp tác và hợp đồng thương mại giữa các doanh nghiệp hai bên với tổng giá trị gần 10 tỷ đô la Mỹ.